Tử hình là bản án được tuyên cho hai đối tượng vận chuyển trái phép 200 kg ma túy đá từ Lào về Việt Nam.
Hai bị cáo là Nhia Hơ, trú tại tỉnh Bô Ly Khâm Xây, Lào và Vừ Bá Tính, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng, vào ngày 17 tháng 7 năm 2020, cả hai được một người Lào tên là Lis Ham thuê vận chuyển 200 kg ma túy từ Lào qua Việt Nam.
Đến giao cho một người đàn ông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 7 năm 2020, cả hai đến khu vực biên giới Lào Việt Nam nhận số ma túy đã được chất sẵn trong xe ô tô.
Nhia Hơ lái xe, còn Vừ Ba Tánh chỉ đường.
Di chuyển trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Quốc Đăng, huyện Chư Mơ Ga, xe bị một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk dừng phương tiện kiểm tra.
Trong lúc đang kiểm tra, hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy. Ngay lập tức tổ công tác phối hợp cùng người dân truy đuổi vây bắt.
Kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 8 bao tải, bên trong có chứa 200 gói ma túy đá với tổng trọng lượng 200 kg.
Kết thúc phiên xét xử, hai bị cáo nhận bản án tử hình cho hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.